Tại Hải Dương, xác định muốn phong trào của thanh niên ở địa phương phát triển thì người thủ lĩnh đoàn phải gương mẫu đi đầu.
Anh Phạm Văn Tăng, bí thư đoàn xã Gia Hòa, huyện Gia Lộc đã mạnh dạn đầu tư phát triển kinh tế gia đình, tạo việc làm cho nhiều lao động ở địa phương.
Với mong muốn vươn lên làm giàu và tạo công ăn việc làm cho lao động địa phương.
Năm 2015, anh Tăng quyết định vay vốn từ những người thân để mở xưởng gia công bánh đậu xanh tại gia đình.
Tuy gặp không ít khó khăn ban đầu, song nhờ chịu khó học hỏi và có chiến lược kinh doanh đúng đắn.
Việc làm ăn của anh Tăng khá thuận lợi.
tuy gặp không ít khó khăn ban đầu song nhờ chịu khó học hỏi và có chiến lược kinh doanh đúng đắn
Đối lao động thôn chúng tôi làm này cũng rất tốt, hợp lý cho những cái lứa tuổi chúng tôi lại thấy là già công ăn việc làm nó nhẹ nhàng.
Hai các cháu học sinh nó đi học về thì nó tranh thủ thứ bảy chủ nhật các cháu làm thêm thu nhập thêm trong gia đình.
Thu nhập bình quân của em ngày được 70-80 nghìn. Làm công việc này vừa nhàn này, gần nhà em với cả cũng tiện cho việc em đi học.
Đến nay xưởng sản xuất bánh đậu xanh của bí thư đoàn xã Gia Hòa đã đi vào hoạt động ổn định.
Tạo việc làm thường xuyên cho 40 lao động với mức lương bình quân khoảng 3 triệu đồng một tháng.
Lao động tại xưởng của anh Tăng đa số là người lớn tuổi, không còn khả năng đi làm việc tại các khu công nghiệp.
Trong thời gian tới thì đối với cơ sở của tôi cũng có hướng là sẽ tiếp tục là tìm nguồn lao động trẻ tại địa phương.
Để tạo thu nhập, tăng thêm cái việc làm cũng như không phải là đi làm ăn xa trong thời gian tới.
Và sẽ mở rộng quy mô sản xuất.
Với những gì đã và đang làm, anh Phạm Văn Tăng là tấm gương để đoàn viên thanh niên học tập, xứng đáng là thủ lĩnh thanh niên ở địa phương.